Sáng ngày 7 tháng 12, nhiều hành khách tại sân bay quốc tế Nội Bài thể hiện sự bức xúc trước tình trạng các chuyến bay khởi hành từ đây đều bị thông báo chậm từ 2 đến 3 tiếng.
Thông báo cho biết có 7 chuyến bay đến Nội Bài phải chuyển hướng hạ cánh vì sương mù dày đặc.
Theo đại diện cảng hàng không quốc tế Nội Bài, do sương mù và trần mây thấp làm hạn chế tầm nhìn, có 7 chuyến bay đến Nội Bài buộc phải chuyển hướng hạ cánh tại sân bay khác.
Ngoài ra cũng có 11 chuyến bay nội địa khởi hành từ Nội Bài buộc phải chậm kế hoạch cất cánh.
Trong lĩnh vực hàng không, hiện tượng gây giảm tầm nhìn được xem là nguy hiểm, có khả năng uy hiếp an toàn bay.
Để đảm bảo an toàn hàng không, tổ lái chuyến bay phải tuân thủ chặt chẽ quy trình khai thác.
Nhanh chóng chuyển hướng máy bay hạ cánh tại sân bay dự bị khi không thể hạ cánh tại sân bay chính thức theo kế hoạch.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành chỉ thị về bảo đảm trật tự an toàn giao thông hàng không.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và lễ hội Xuân Giáp Thìn năm 2024.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cảng vụ hàng không tăng cường kiểm tra giám sát các chuyến bay chậm chuyến.
Hủy chuyến, nghĩa vụ của các hãng hàng không đối với hành khách trong trường hợp chậm hủy chuyến.
Các cảng vụ hàng không phối hợp chặt chẽ với Sở Giao thông Vận tải và các lực lượng chức năng.
Để tổ chức phân luồng giao thông, giảm thiểu ủn tắc giao thông tại những tuyến đường xung quanh khu vực sân bay.
Đặc biệt tại Tân Sơn Nhất, Nội Bài.
Đối với các hãng hàng không, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu xây dựng kế hoạch tăng chuyến.
Đặc biệt trong giai đoạn cao điểm và bố trí các chuyến bay khai thác buổi đêm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Trên cơ sở phù hợp với hạ tầng hàng không và công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Tập trung bố trí phương tiện và nhân lực phục vụ các chuyến bay trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán và lễ hội mùa xuân Giáp Thìn năm 2024.
Theo quyết định của Liên Bộ Công Thương.
Tài chính, từ 15 h ngày hôm nay, mùng 7 tháng 12, giá xăng được điều chỉnh giảm.
Đại diện Bộ Công Thương cho hay, phương án điều hành giá xăng dầu nhằm góp phần đảm bảo biến động giá xăng dầu trong nước.
Cơ bản phù hợp với biến động giá xăng dầu thế giới.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh giảm 509 đồng một lít xuống còn 21.290 đồng một lít. Xăng RON 953 giảm 668 đồng một lít xuống còn 22.322 đồng một lít.
xăng ron chín trăm năm mươi ba giảm sáu trăm sáu mươi tám đồng một lít xuống còn hai mươi hai ba trăm hai mươi đồng

tập đoàn xăng dầu việt nam petrolimax cho biết tính đến thời điểm trước điều chỉnh giá số dư quyết bình ổn bog tại doanh nghiệp là ba bốn mươi tám tỷ đồng không đổi so với khi điều hành gần nhất